Trên đại ngàn Trường Sơn hùng vĩ, những người con đồng bào Vân Kiều, Pa Cô luôn tự hào khi được mang họ Hồ của Bác.
Thế nhưng không có nhiều người được vinh dự gặp trực tiếp Bác Hồ, như bà Hồ Thị Vân ở huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Niềm vinh dự, tự hào to lớn ấy đã được bà Vừng gìn giữ, trao truyền lại cho các thế hệ người đồng bào để cùng nhau xây dựng quê hương ngày càng ấm no, hạnh phúc.
Năm nay đã hơn 90 tuổi, nhưng bà Hồ Thị Vân ở xã Vĩnh Ô, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị vẫn nhớ như in câu chuyện cách đây đã hơn 60 năm.
Đó là vào năm 1963, bà là điển hình phụ nữ các xã miền núi của tỉnh Quảng Trị được ra Hà Nội gặp Bác Hồ.
Trong cuộc gặp gỡ xúc động đó, bà Vân đã mạnh dạn phát biểu, thông tin với bác về tình hình chống Mỹ cũng như cuộc sống của nhân dân miền núi huyện Vĩnh Linh.
Bác Hồ đã có lời khen dành cho bà.
Đồng thời căn dặn nhiều điều quý giá.
Được gặp Bác Hồ thì ai nấy cũng đều vui lắm và vinh dự.
Bác quan tâm hỏi han tình hình chiến đấu, sản xuất từng xã từng huyện.
Bác căn dặn còn đấu tranh chống giặc Mỹ thì còn gian khổ, đặc biệt là vùng miền núi vốn đã khó khăn.
Vậy nên người đồng bào phải gắn bó đoàn kết với nhau để vừa chiến đấu vừa sản xuất, phục vụ chiến đấu hiệu quả, chung sức cùng cả nước đánh thắng giặc Mỹ.
Khắc ghi lời Bác.
Suốt quá trình công tác hơn 30 năm tại xã Vĩnh Âu, bà Hồ Thị Vân luôn cống hiến hết mình vì bà con dân bản.
Bà tích cực vận động người dân, nhất là thế hệ trẻ ra sức học tập, quyết tâm đẩy lùi giặc đói, giặc dốt.
Năm 1969, sau khi bác mất, bà Vừng lập bàn thờ bác trong ngôi nhà nhỏ của mình để nhắc nhở bản thân và con cháu luôn kính yêu và noi theo tấm gương của người.
Ban Chấp hành Đảng bộ xã Vĩnh Âu.
Quyết định là đưa cái bức ảnh của bà Hồ Thị Vươn gặp Bác Hồ vào cái trang nhất của cuốn lịch sử Đảng bộ xã Vĩnh Ô giai đoạn 193.
2020 nhằm nêu bật truyền thống của những người con vinh dự được mang họ Hồ của Bác.
Tại xã Vĩnh Âu, bà Vần là nhân chứng sống của lịch sử, nhắc nhở các thế hệ đồng bào Vân Kiều để có được cuộc sống tự do hạnh phúc như hôm nay.
Cùng với sự chăm lo của Đảng.
Nhà nước thì càng phải chủ động vươn lên, từ đó tạo dựng cuộc sống ngày càng ấm no văn minh hơn, xây dựng bản làng ngày thêm đổi mới.